Vào tối qua ngày 24 tháng 12, tại khu di tích lịch sử quốc gia Thanh niên Xung phong 915.
Đội 91 Bắc Thái tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và tưởng niệm tri ân 60 liệt sĩ thanh niên xung phong.
Của đại đội 915, đội 91 Bắc Thái đã hy sinh vào đêm ngày 24 tháng 12 năm 1975.
Dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã ôn lại truyền thống.
Năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt là sự hy sinh anh dũng quả cảm của 60 cán bộ đội viên thanh niên xung phong đại đội 915, đội 91 Bắc Thái.
Và hai cán bộ thủ kho của ty lương thực trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực ga Lưu Xá.
thành phố thái nguyên đêm noel ngày hai mươi bốn tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Thái Nguyên tiếp tục quan tâm và dành nguồn lực cho công tác đền ơn đáp nghĩa.
Tri ân, thực hiện tốt chế độ chính sách đối với người có công với cách mạng.
Có các giải pháp đầu tư quản lý khai thác và phát huy tốt hơn nữa.
Giá trị của các công trình văn hóa, di tích lịch sử cách mạng.
Tại buổi lễ, Bộ Quốc phòng đã tặng 70 suất quà, mỗi suất trị giá 5 triệu đồng cho các cựu thanh niên xung phong.
Và thân nhân các liệt sĩ đại đội 915 của hai tỉnh Thái Nguyên và Bắc Kạn.